Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày trời có nắng với mức nhiệt phổ biến trong khoảng ba mươi 32 cho đến 35 độ.
Nắng nóng trên 35 độ xuất hiện cục bộ ở một số nơi.
Mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi vào khoảng chiều tối và đêm.
độ là nhiệt độ thấp nhất đêm nay cho toàn khu vực này.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay thời tiết vẫn khá dịu mát.
Trời có mây thay đổi với những khoảng hứng nắng nhẹ trong ngày sẽ làm cho nhiệt độ tăng lên.
Giao động trong mức là 27 ba mươi độ đối với khu vực Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ đối với khu vực Nam Bộ.
Trong chiều tối và đêm nay, dưới tác động của đới gió Tây Nam với cường độ từ trung bình cho đến mạnh.
Thì khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ còn có mưa rào và rông rải rác.
Với mức nhiệt là từ 21 đến 24 độ ở khu vực Tây Nguyên và 23 cho đến 26 độ đối với khu vực của Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của rìa nam dãy ngắp thấp có trục ở khoảng 21 hai mươi bốn độ Vĩ Bắc.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và giật cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 8, biển động với những con sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Ngoài ra ở đây còn có mưa rào và rông mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam cấp 5.
Có lúc cấp 6, thời tiết tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, làm tầm nhìn xa hạn chế trong mưa.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện cả lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.